Tỉnh Quảng Trị hiện có tổng diện tích đất tự nhiên là hơn 473.000 ha.
Trong đó, diện tích đất lâm nghiệp, kể cả diện tích rừng, chiếm gần 300.000 ha.
Vì vậy, để phát triển lâm nghiệp toàn diện theo hướng hiện đại.
Tỉnh Quảng Trị đã tập trung phát triển mô hình trồng rừng theo tiêu chuẩn FSC.
Đến nay, tỉnh Quảng Trị đã có trên 22.000 hectare rừng gỗ lớn được cấp chứng chỉ quản lý rừng bền vững FSC.
Chiếm đến 40% tổng diện tích rừng gỗ lớn được cấp chứng chỉ FSC.
Dẫn đầu cả nước về phát triển loại rừng này.
Có thể thấy điều kiện và khả năng nhân rộng mô hình chuyển hóa rừng trồng gỗ nhỏ sang gỗ lớn là rất khả thi.
Trên cơ sở phát huy tiềm năng về diện tích trồng rừng sản xuất hàng năm là rất lớn.
Từ 190.000 đến 200.000 hectare trên một năm.
Trong đó diện tích trồng lại sau khai thác vào khoảng 130 hectare trên một năm.
Đây là đối tượng rất thích hợp để chuyển đổi mục đích kinh doanh rừng.
Bằng những kinh nghiệm quản lý của mình.
Cũng như người dân đã có những cái mô hình trồng rừng theo hướng chất lượng cao.
Theo hướng gỗ lớn và theo hướng bền vững.
Thì đây là những cái mà cần tập trung nhân rộng hơn.
Theo ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật về cây giống.
Về tổ chức sản xuất, về vấn đề các phương thức lâm sinh.
Để mà thúc đẩy phát triển rừng ngày càng có hiệu quả.
Vấn đề thứ ba.
Chúng tôi nghĩ rằng là đó cái công tác chế biến gỗ sau và khai thác.
Để nâng cao được cái hiệu quả.
Thì phải nâng cao được cái công nghệ tiên tiến.
Hiện tại có khoảng trên 50% diện tích rừng.
Do các công ty lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đã và đang chuyển sang kinh doanh gỗ lớn.
Và khoảng gần 1.500 hectare rừng trồng của các hộ gia đình đã chuyển đổi.
Định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Mỗi năm tỉnh Quảng Trị sẽ cung cấp cho thị trường.
Khoảng từ 300.000 mét gỗ gỗ xẻ.
Và đến năm 2025 là trên 600.000 mét khối gỗ xẻ.
Từ rừng trồng gỗ lớn.
Tạo cái điều kiện làm sao đó.
Để cho trong lâm nghiệp cũng phải liên kết bốn nhà.
Liên kết 4.000 từ cái khâu trồng rừng.
Rồi đến cái khâu là tiêu thụ chế biến.
Và cũng ứng dụng các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Để mà nâng cao cái giá trị gia tăng.
Trong đó cần quan tâm đến cái vấn đề về.
Trồng rừng gỗ lớn.
Lâu nay chúng ta trồng rừng.
Và không có vốn.
Và không có những cái chính sách nó đồng bộ.
Cho nên khai thác cái rừng non rất nhiều.
Để mà xuất khẩu gỗ dăm rất nhiều.
Cho nên nó ảnh hưởng đến cái nguồn nguyên liệu lớn.
Để mà sản xuất.
Cung cấp cho các nhà máy.
Để hạn chế cần cái nhập khẩu.
Của nước ngoài.
Để nhân rộng mô hình trồng rừng gỗ lớn.
Công tác tuyên truyền.
Về hiệu quả kinh tế.
Về trồng rừng thâm canh gỗ lớn.
Và chuyển hóa rừng trồng.
Cần được tăng cường.
Kết hợp với thực hiện chủ trương xã hội hóa.
Các nguồn lực và sự hỗ trợ của nhà nước.
Cùng các chính sách hỗ trợ đi kèm.
Như bảo hiểm rừng trồng.
Hỗ trợ tín dụng để khuyến khích.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các thành phần kinh tế.
Tham gia phát triển rừng trồng.
Cung cấp gỗ lớn, góp phần gia tăng thu nhập.
Cải thiện đời sống.
Xóa đói giảm nghèo cho bà con nông dân.
Thêm vào đó.
Lấy sự cân bằng giữa cải thiện sinh kế.
Với bảo vệ, phát triển tài sản rừng.
Là thước đo hiệu quả.
Của chính sách lâm nghiệp.
Quá trình xã hội hóa lâm nghiệp.
Cần đặt niềm tin vào lực lượng cá nhân.
Hộ gia đình, cộng đồng và doanh nghiệp.
Để hoạch định chính sách theo mô hình.
Hai tăng, một giảm.
Tức là tăng tài sản sinh kế cho người dân.
Tăng tài sản rừng.
Và giảm ngân sách nhà nước.
Xin chào ông.
Thưa ông, luật lâm nghiệp có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Vậy vấn đề cơ bản nhất.
Mà luật đề cập đến đó là gì ạ?
Thông qua cái luật này.
Thì giải quyết được một loạt.
Do cái tính mới mẻ.
Và do chính những cái.
Dựa vào những cái.
Tồn tại hạn chế.
Của luật cũ.
Do dựa vào cái.
Nhu cầu, xu thế phát triển.
của luật cũ
Tương lai để mà đưa ra.
Một cái luật mà.
Giải quyết được cái thực tế.
Lại nắm bắt được cái tương lai.
Vì người dân.
Lại đáp ứng được.
Các cái mong đợi.
Của các bên có liên quan đến rừng.
Đến nghề rừng, đến lâm nghiệp.
Vậy khi luật lâm nghiệp có hiệu lực.
Thì những vấn đề nội tại, những vấn đề khó khăn nào?
Sẽ được giải quyết thưa ông?
Lâm nghiệp là ngành kinh tế.
Cho nên là.
Tất cả.
Các cái quy định.
Thì đều phải.
Giúp cho cái việc là tạo.
Thu nhập, tạo.
Từ rừng nhưng vẫn đảm bảo.
Là nó phải bền vững và hợp lý.
Hợp pháp và hội nhập quốc tế.
Và đi lên từ xã hội hóa.
Và một cái nữa.
Của chủ rừng, của người dân.
Của người làm rừng.
Làm cái mục tiêu phấn đấu.
Để luật lâm nghiệp có hiệu lực.
Và đi vào thực tiễn cuộc sống.
Thì trong thời gian tới.
Ngành lâm nghiệp sẽ tập trung vào những nhóm giải pháp cụ thể như thế nào thưa ông?
Trước hết thì.
Chúng tôi thể chế hóa luật.
Bằng 4 nghị định.
Thông tư.
Tiếp theo là.
Cải cách thủ tục hành chính.
Các tiêu chuẩn, quy chuẩn.
Cũng sẽ được xây dựng bổ sung.
Và tiến đến là chúng ta.
Quản lý bằng luật pháp.
Quản lý bằng tiêu chuẩn.
Quản lý bằng quy chuẩn.
Công tác tuyên truyền luật.
Thì cũng được quan tâm.
Chú trọng và sẽ tiếp tục.
Được đẩy mạnh trong thời gian tới.
Thế và ở các địa phương.
Có những cái quyền tự quyết.
Trong tổ chức.
Lực lượng quản lý.
Bảo vệ rừng ở từng địa phương.
Cho phù hợp với bối cảnh.
Tình hình điều kiện của mình.
Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia.

Thực thi luật lâm nghiệp.
Nhằm giúp người dân, cộng đồng địa phương.
Cải thiện sinh kế gắn với hoạt động bảo vệ.
Và phát triển rừng.
Cần tạo điều kiện để rừng trở thành một phần quan trọng.
Là tài sản sinh kế của người dân và cộng đồng.
Điều này rất quan trọng.
Cho việc hình thành chủ đích thực.
Để đem lại lợi ích thiết thực.
Vùng nghèo làm trung tâm hướng đến của chính sách cải thiện sinh kế.
Gắn với hoạt động bảo vệ và phát triển rừng.

đến đây chương trình lâm nghiệp chuyển động của chương trình nhân dân
Cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm.
Xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Ngoài ra, quý vị có thể truy cập trang web.
Để xem lại chương trình.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.